Chi cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên xác nhận đã dập tắt được vụ cháy hơn 10 hectare rừng trồng của người dân thôn Định Thái, xã Hòa Định Đông, huyện Phú Hòa xảy ra vào đêm qua.
Vụ cháy rừng được người dân phát hiện vào lúc 15 h 30 phút ngày mười tháng 9.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Phú Yên và huyện Phú Hòa đã điều động gần 100 cán bộ chiến sĩ và người dân cùng tham gia dập lửa.
Tuy nhiên, lửa vẫn bùng phát dữ dội do địa hình dốc đứng, gió lại thổi mạnh.
Vì vậy chỉ còn cách dùng cành cây dập lửa chứ không thể vận chuyển nước lên cao.
Vụ cháy này đã thiêu rụi hơn 10 hectare rừng trồng keo từ 3 đến 5 tuổi, ước tính thiệt hại gần 1 tỷ đồng.